Thưa quý vị, thực tế đã chứng minh để phát triển kinh tế xã hội không thể thiếu vai trò của khoa học công nghệ. Việt Nam đang trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa nên vai trò của khoa học công nghệ càng trở nên quan trọng. Nhiều năm qua, việc nghiên cứu.
Tự nâng ở độ sâu 90 mét nước phù hợp với điều kiện tình hình Việt Nam. Trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu thêm về công trình này qua phóng sự sau của chúng tôi. Tam Đảo 03 là giàn khoan tự nâng đầu tiên được chế tạo trong nước và là công trình trọng điểm quốc gia, có giá trị lên tới 200 triệu đô la Mỹ, trọng lượng 12.000 tấn, hoạt động ở độ sâu tới 90 mét nước và chiều sâu khoan đến 6 km. Tam Đảo 03 là một tổ hợp phức tạp với nhiều hợp phần, đòi hỏi sự chính xác gần như tuyệt đối. Tháng 9 năm 2011, giàn khoan Tam Đảo 03 chính thức được hạ thủy. Tất cả các thông số kỹ thuật của Tam Đảo 03 khi vận hành thử nghiệm trên bờ cũng như trên biển đều đáp ứng ở mức cao nhất các yêu cầu đề ra.
Sản phẩm của công trình đã được ứng dụng trong thăm dò, khai thác dầu khí, góp phần phát triển kinh tế biển, bảo đảm an ninh năng lượng, giữ vững chủ quyền Tổ quốc trên lãnh hải Việt Nam.
Sau Tam Đảo 03 là giàn khoan Tam Đảo 05, được nhóm nghiên cứu thiết kế với tổng khối lượng là 18.000 tấn, có khả năng khoan tới mỏ dầu khí với độ sâu 9.000 mét.
Chịu được điều kiện khắc nghiệt của môi trường, hoạt động an toàn trong điều kiện bão cực hạn trên cấp 12.
Việc chế tạo thành công các giàn khoan này đã tạo ra động lực phát triển các ngành công nghiệp nặng và công nghiệp phụ trợ cho ngành dầu khí.
Trước đó, Tam Đảo 03 đã đạt tỷ lệ nội địa hóa 34,6% và tới Tam Đảo 05, tỷ lệ nội địa hóa này đã tăng lên 40%, góp phần tiết kiệm đáng kể nguồn ngoại tệ để nhập khẩu các sản phẩm công nghệ cao từ nước ngoài và hướng tới xuất khẩu các sản phẩm này.
Đồng thời đưa Việt Nam trở thành một số ít quốc gia trên thế giới có khả năng tự thiết kế chi tiết, chế tạo, chạy thử giàn khoan tự nâng hoạt động ở vùng biển sâu, khí hậu khắc nghiệt, tạo ra bước đột phá, tự chủ về khoa học công nghệ và đóng góp một phần trong việc bảo đảm an ninh quốc phòng, giữ vững chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Thưa ông, phóng sự vừa rồi cũng cho thấy những giá trị kinh tế mà công trình chế tạo giàn khoan khai thác dầu khí đã được thực tế kiểm nghiệm. Ông có thể cho biết là công trình đã được ông và cộng sự bắt tay vào thực hiện như thế nào?
Và mất bao lâu để hoàn thành ạ?
Chúng tôi đã thực hiện trong toàn bộ thời gian dự án là 32 tháng, từ khi bắt đầu cho đến khi bàn giao giàn khoan.
Vâng, và trong cái quá trình thực hiện ông có gặp phải những khó khăn gì không ạ?
Chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn. Và ở đây phải nói rằng là vào thời điểm năm 2009 thì công ty mới thành lập được 2 năm. Cơ sở vật chất để thực hiện không có, nhân lực, vật lực đều không có.
Và đặc biệt là cái khó khăn nhất.
Của chúng tôi là lòng người. Ở đây chúng tôi phải thuyết phục được các cấp lãnh đạo là đồng ý cho chúng tôi với một cái hiện trạng về cơ sở vật chất như vậy, con người như vậy để thực hiện một cái dự án lớn như vậy.
Thì đấy là một cái mà khó khăn mà chúng tôi phải vượt qua.
Và thưa ông, có phải là lúc đó cái khó khăn lớn nhất đó là mọi người chưa tin tưởng vào cái khả năng thực hiện được một giàn khoan như thế này tại Việt Nam đúng không ạ?
Chính xác là các cấp lãnh đạo nói chung thì cái quyết tâm rất cao.
Nhưng mà về mặt kỹ thuật thì các chuyên gia đều cho rằng là còn quá sớm để tự thực hiện cái việc đóng mới giàn khoan tại Việt Nam.
Cho nên để thuyết phục họ cái chuyện đấy là một cái chuyện mà chúng tôi mất rất nhiều thời gian cũng như là công sức, và cái đấy chúng tôi đánh giá là khó khăn nhất đối với công ty vào thời điểm đó.
Thế còn nhân sự và tài chính thì sao ạ?
Tài chính rất yếu, nhân lực, vật lực là đều từ con số 0 cả.
Chúng tôi đều chưa có gì, chưa có con người và đặc biệt là hoàn toàn.
Không có một kinh nghiệm gì khi thực hiện những cái dự án này.
Được biết là thiết kế của hai giàn khoan này được thực hiện theo các mẫu của nước ngoài.
Vậy tôi băn khoăn là đội ngũ kỹ sư của chúng ta sẽ đảm trách những hạng mục nào trong quá trình nghiên cứu ạ?
Cho đến thời điểm hiện tại thì các mẫu thiết kế cơ sở thì chúng tôi đều phải mua từ nước ngoài.
Nó có hai lý do.
Lý do đầu tiên là các thiết kế nước ngoài là đã được kiểm chứng trong quá trình hoạt động.
Và cái đấy là một cái yêu cầu rất lớn đối với chủ đầu tư.
Cái thứ hai là bản thân trong nước thì các cái công nghệ về mặt thiết kế cơ sở nó chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nhưng đến thời điểm này thì sau rất nhiều nhiều năm và sau hai cái dự án giàn khoan thì chúng tôi bắt đầu nghiên cứu đến thiết kế cơ sở.
Và đấy cũng là một cái bước khởi đầu mới cho một cái quá trình thiết kế mới nằm ngoài cái quá trình thiết kế mà trước đây chúng tôi đã thực hiện.
Liệu chúng ta đã thực sự làm chủ được những kỹ thuật công nghệ hiện đại và tiên tiến này hay chưa ạ?
Hiện nay thì với các cái công nghệ thiết kế.
Ví dụ như kỹ sư chúng tôi có thể thực hiện được thiết kế chi tiết, toàn bộ phần thiết kế kỹ thuật chi tiết, toàn bộ phần thiết kế công nghệ và đặc biệt là phần thiết kế thi công thì chúng tôi hoàn toàn là làm chủ.
Và từ cái khâu thiết kế này thì chúng tôi lại làm chủ được cả cái khâu thi công chế tạo và đặc biệt là khâu mua sắm thiết bị.
Vì các bạn cũng biết rồi là chúng ta nắm được thiết kế chúng ta mới quyết định được là chúng ta sẽ mua máy móc.
Loại gì, ở đâu, chi phí như thế nào.
Và chính cái nắm nắm về thiết kế này nó làm cho chúng tôi tự chủ hơn trong mọi khâu, từ khâu thiết kế, chế tạo, thi công và hạ thủy giàn khoan.
Vâng, một tín hiệu rất mừng cho ngành công nghệ giàn khoan của Việt Nam.
Và chúng tôi cũng biết là đây là một công trình đầu tiên của Việt Nam, đó là vừa thiết kế và vừa thi công.
Như vậy là ông và nhóm nghiên cứu đã đưa những công nghệ nào vào để ứng dụng, để triển khai trong cái quá trình khó như thế này khi mà vừa thiết kế vừa thi công ạ?
Vào thời điểm đó, khi thực hiện dự án.
Tam Đảo 03, chúng tôi tiếp cận được với một số cái công nghệ về thiết kế mới trên thế giới.
Và đặc biệt là chúng tôi được sự hỗ trợ của Bộ Khoa học Công nghệ, đã được tài trợ mua một cái phần mềm thiết kế vào loại tiên tiến trên thế giới.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì cái phần mềm này vẫn đang phát huy cái vai trò trong cái công tác thiết kế của chúng tôi.
Đặc biệt là cái ứng dụng của cái phần mềm này nó làm cho cái công tác thiết kế của chúng tôi mang tính hiệu quả.
Thưa ông, thế sau 5 năm đi hoạt động thì cho đến nay công trình đã đem lại những cái hiệu quả cụ thể như thế nào ạ?
Hiện nay giàn Tam Đảo 3 đang được chủ đầu tư là liên doanh dầu khí Việt Nga Vietsopetro sử dụng tại khu mỏ của liên doanh ngoài khơi Việt Nam.
Và theo thông tin chúng tôi nhận được thì giàn khoan hoạt động liên tục 24/24 và rất ít trục trặc.
Và những cái trục trặc đấy thì đều được các kỹ sư xử lý ngay lập tức.
Thứ hai nữa là bản thân công ty cổ phần chế tạo giàn khoan dầu khí cũng nhận được rất nhiều cái lợi từ cái công tác nghiên cứu khoa học này.
Ví dụ như là trong cái giàn khoan thứ hai là giàn khoan Tam Đảo 5 chúng tôi đóng thì cái phần sử dụng chuyên gia nước ngoài chúng tôi đã giảm đi đáng kể.
Từ dàn Tam Đảo 3 chúng tôi phải sử dụng hơn 43.000 giờ làm việc của các chuyên gia nước ngoài.
Thì đến giàn Tam Đảo 5 là chúng tôi chỉ còn sử dụng 11.000 giờ làm việc của chuyên gia nước ngoài.
Một con số rất là chênh lệch.
Lệch 4 lần.
Và đặc biệt là chúng tôi đã nâng được tỷ lệ nội địa hóa từ giàn Tam Đảo 3 là 34,7% lên giàn Tam Đảo 5 là 39.
Và ở đây chúng tôi có một cái sự so sánh về tỷ lệ, nhưng đặc biệt là cái giá trị của hai cái giàn nó khác nhau.
Giàn Tam Đảo 5 là một cái mẫu giàn to gấp rưỡi lần giàn Tam Đảo 3.
Và cái giá trị của nó cũng lớn rất hơn nhiều lần đối với dàn Tam Đảo Ba.
Vâng, chúng ta hoàn toàn có thể tự tin vào năng lực của những kỹ sư Việt Nam. Và.
Thưa quý vị, những năm qua, chúng ta không chỉ chứng kiến công trình do kỹ sư Phan Tử Giang cùng cộng sự nghiên cứu chế tạo thành công.
Mang lại giá trị kinh tế cao mà còn ghi nhận nhiều đóng góp của những nghiên cứu, đổi mới, sáng tạo và ứng dụng lĩnh vực khoa học công nghệ.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với một phóng sự sau.
Những năm qua.
Việc đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ vào thực tiễn sản xuất đã được Đảng và Nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để hỗ trợ phát triển.
Vì vậy, khoa học công nghệ đã có những đóng góp không nhỏ trong việc đảm bảo quốc phòng và an ninh.
Tạo ra nhiều sản phẩm hàng hóa chất lượng cao, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Ngoài ra, việc nghiên cứu đổi mới ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ.
Cũng góp phần quan trọng trong hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận với các công nghệ.
Cải tiến kỹ thuật hiện đại và nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Thực tế cho thấy khoa học công nghệ có mặt trong tất cả các lĩnh vực của đời sống và đạt được nhiều thành tựu.
Đơn cử như lĩnh vực y tế đã có nhiều kết quả nghiên cứu khoa học ứng dụng vào thực tiễn.
Không chỉ cứu giúp hàng triệu bệnh nhân mà còn góp phần đưa y tế Việt Nam.
Theo kịp các nước trong khu vực và các nước phát triển trên thế giới.
Cụm công trình nghiên cứu ứng dụng kỹ thuật hiện đại về bức xạ ion hóa trong chuẩn đoán.
Điều trị ung thư và một số bệnh lý khác của Bệnh viện Bạch Mai.
Là một trong những đề tài khoa học nằm trong những thành tựu đáng tự hào ấy.
Kỹ thuật hiện đại về bức xạ ion hóa mà tập thể các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai nghiên cứu thành công.
Đã giúp nâng cao chất lượng chuẩn trị cũng như tăng tỷ lệ điều trị thành công.
Chữa khỏi cho bệnh nhân ung thư, góp phần đưa Việt Nam trở thành một trong số ít quốc gia.
Trong khu vực châu Á làm chủ được kỹ thuật hiện đại này.
Tại lĩnh vực xây dựng, giao thông, thủy lợi cũng ghi nhận sự thành công của nhiều công trình nghiên cứu khoa học.
Như cụm công trình xây dựng đồng bộ hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị nông thôn.
Bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nghiên cứu này đã tạo ra nhiều công nghệ mới mang tính đột phá.
Giải quyết được những vấn đề then chốt trong đổi mới công nghệ, tạo ra nhiều sản phẩm chất lượng cao.
Hiện nhiều sản phẩm trong số này đã ứng dụng hiệu quả trong các chương trình mục tiêu quốc gia.
Như nước sạch và vệ sinh môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu và nông thôn mới.
Trên đây chỉ là những ví dụ rất nhỏ để chứng minh vai trò của khoa học công nghệ là vô cùng quan trọng.
Việc những kết quả nghiên cứu khoa học được ứng dụng sâu rộng trong cuộc sống.
Đã góp phần không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Quan trọng là vậy, nhưng không phải lúc nào các kết quả nghiên cứu ấy cũng được cuộc sống chấp nhận.
Bởi nhiều lý do khác nhau.
Đây cũng chính là thực trạng chung của bức tranh khoa học công nghệ trên cả nước hiện nay.
Một trong những câu hỏi mà tôi nghĩ là được rất nhiều người quan tâm đó là làm thế nào để đưa các nghiên cứu vào ứng dụng thực tế, đã có những khó khăn gì cản trở việc này ạ? Theo tôi là cái nhu cầu nên xuất phát từ doanh nghiệp. Tôi cho rằng là cái mô hình doanh nghiệp liên kết với nhà khoa học, liên kết với các trung tâm nghiên cứu cùng với các bộ ban ngành để hỗ trợ ba bên như vậy, tôi nghĩ rằng là mô hình rất rất tốt và có thể phát triển, tiếp tục phát triển theo để mà hướng tới những cái tốt hơn cho khoa học công nghệ.
Thưa ông, cầu nối được cho là hiệu quả trong việc đưa những nghiên cứu ứng dụng vào cuộc sống.
Đó chính là sự liên kết giữa nhà quản lý, nhà khoa học và doanh nghiệp.
Nhưng mà trên thực tế thì có vẻ như là cái bắt tay này nó chưa được chặt lắm, chưa được hiệu quả lắm.
Là người trong cuộc thì ông có nghĩ là ông có thể đưa ra những giải pháp gì để khắc phục tình trạng này không ạ?
Có lẽ là cả ba cái mối liên hệ đấy đều đều đều.
Có những cái lúc rất lỏng lẻo.
Nghiên cứu của nhà nghiên cứu nó không phù hợp đối với doanh nghiệp.
Và nếu phù hợp với doanh nghiệp, chưa chắc các cái tài trợ từ nhà quản lý.
Nó lại đồng bộ cũng như là phù hợp về thời gian cho doanh nghiệp vào thời điểm đó.
Chúng tôi cũng lấy ví dụ nếu mà Bộ Khoa học Công nghệ không tài trợ cho chúng tôi.
vào cái thời điểm năm hai nghìn chín hai nghìn mười một
Có lẽ chúng tôi chưa chắc đã thực hiện thành công cái dự án Tam Đảo 3.
Cái đấy là cái quan trọng nhất, là cái khâu phối hợp giữa ba nhà quản lý.
Nhà nghiên cứu và doanh nghiệp.
Và chính vì vậy tôi mới nói rằng là nên đi từ ngay đầu tiên.
Chúng ta có một cái lộ trình để ba nhà ngồi lại với nhau và đưa ra một cái lộ trình để đi cùng nhau.
Như vậy các nhà khoa học sẽ không bị đưa ra những cái đề tài mà không có tính thực tiễn không cao, đúng không ạ?
Vâng, thưa ông, trở lại với giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học công nghệ.
Thì có thể thấy là ở giải thưởng này đều là những công trình rất lớn.
Với sự góp mặt của những cây đa cây đề trong khoa học công nghệ.
Và ông là một trong số ít những nhà khoa học trẻ nhận được giải thưởng này.
Vậy thì từ cái kinh nghiệm của bản thân ông.
Theo ông, các nhà khoa học trẻ cần được tạo điều kiện như thế nào trong nghiên cứu?
Để có thể được cọ xát và trưởng thành ngay cả trong thực tiễn cũng như là tích lũy được những kinh nghiệm cho mình.
Theo tôi, bên cạnh những cái.
Tất nhiên chúng ta phải thực hiện, ví dụ như là được đào tạo, được cọ xát với thực tế.
Thì có lẽ cái mà chúng ta cần cần với nhà khoa học trẻ là chúng ta nên đặt một cái niềm tin đối với họ.
Những cái công cụ cho họ để họ thực hiện cái công việc mà họ đã từng đam mê.
Đã từng theo đuổi, đã từng học tập và nó mang giúp lại cái hiệu quả cho công việc.
Thưa ông, các nhà khoa học trẻ đã thực sự được tạo điều kiện.
Được tự chủ trong việc nghiên cứu khoa học chưa hay là vẫn còn đâu đó có sự o bế đối với các nhà khoa học trẻ ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái tình trạng này vẫn chưa hết, vẫn còn ở đâu đó.
Những cái sự o bế, những cái sự chưa được tin tưởng vào họ.
Vâng, và tôi cũng rất hy vọng là sẽ được nghe đến.
Những giàn khoan tiếp theo của công ty, những giàn khoan lớn hơn và có độ khoan sâu hơn.
Và cũng được chứng kiến những cái thành tựu của những đội ngũ nhà khoa học trẻ.
Trẻ hơn nữa trong cái việc đóng góp cho việc xây dựng giàn khoan của Việt Nam.
Xin cảm ơn ông đã đến với chương trình.
Thưa quý vị, để các công trình nghiên cứu có thể phát triển theo hướng ứng dụng sâu vào thực tiễn.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, chắc chắn sẽ cần nhiều hơn nữa những cơ chế chính sách thiết thực.
Phù hợp từ phía các cơ quan quản lý, các doanh nghiệp.
Còn đối với các nhà khoa học, hãy tập trung vào nghiên cứu những cái xã hội cần.
Có như vậy mới góp phần đưa nhanh những nghiên cứu ứng dụng vào thực tế.
Nhằm mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng hình ảnh thương hiệu khoa học công nghệ của Việt Nam.
Trên bản đồ khoa học công nghệ quốc tế.